Học hàng hải, anh Kiên đã trải qua gần 13 năm đi biển, đã có bằng thuyền trưởng. Công việc vất vả, lênh đênh sóng nước, lại xa nhà biển biệt, nên 4 năm trước anh bỏ nghề, quay sang buôn bán bất động sản cùng em trai vợ. Cuối năm 2023, công việc kinh doanh không thuận lợi, anh lại đầu quân cho công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ hàng hải Hải Phòng HP Marine, doanh nghiệp chuyên cung ứng thuyền viên.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trưởng Ấn Độ không thay đổi hành trình. Hôm 13 tháng 2 tàu khởi hành, anh Kiên còn dặn dò chị hàng ngày đọc báo để thông tin lại cho anh về tình hình chiến sự ở Biển Đỏ.
Trong suốt hành trình trên biển, anh Kiên ngày nào cũng nhắn tin trò chuyện với vợ và hai con, 6 và 10 tuổi.
Tin cuối cùng anh nhắn cho vợ lúc 23 h 50 phút ngày 5 tháng 3.
Anh sắp qua vùng chiến sự, hy vọng được bình an.
Chị Miền lo lắng hồi đáp, dù thế nào anh cũng phải trở về an toàn với mẹ con em.
Nhưng sáng hôm sau anh không trả lời tin nhắn.
Tâm trạng bất an, chị dặn mẹ chồng mua đồ lễ thắp hương, cầu cho anh gặp dữ hóa lành.
22 h ngày 6 tháng 3, chị Miền nhận được điện thoại từ đại diện công ty HP Marine.
Họ đường đột gọi điện bảo muốn đến nhà nói chuyện.
Linh tính mách bảo điểm chẳng lành.
Nhưng tôi vẫn mong điều tồi tệ nhất không xảy ra.
Cũng làm việc cho một hãng tàu biển, chị thấu hiểu sự nguy hiểm của nghề này.
Nửa đêm, đại diện HP Marine đến nhà báo tin dữ.
Đại phó Đặng Duy Kiên cùng hai thuyền viên.
Khác tử nạn trong vụ tàu True Confidence bị lực lượng Houthi tập kích trên vịnh Aden vào lúc 17 giờ 20 phút ngày 6 tháng 3.
Tàu True Confidence thuộc sở hữu của công ty hàng hải Liberia True Confidence Shipping, mang cờ Barbados và đang do công ty Hy Lạp Third January Maritime vận hành.
Khi cách cảng Aden, Yemen hơn 90 km thì tàu bị trúng tên lửa nên bốc cháy.
Trên tàu có 20 thuyền viên, gồm 15 người Philippines, 4 người Việt Nam.
Và một người Ấn Độ.
Ba bảo vệ có vũ trang trên tàu gồm hai người Sri Lanka và một người Nepal.
Các thuyền viên Việt Nam gồm Đại Phó Kiên, máy trưởng Phạm Văn Thành, 39 tuổi, quê Hải Phòng, máy 2 Nguyễn Văn Tảo, 36 tuổi, quê Hải Dương, máy 3 Phùng Văn An, 33 tuổi, quê Thái Bình.
Một nhân chứng kể lại với gia đình chị Miền.
Đại phó Kiên bị bỏng nặng, cầm cự được một tiếng mới mất.
Nếu trên tàu có đủ trang thiết bị y tế hoặc máy bay kịp đưa anh vào bờ thì may ra còn hy vọng sống sót.
Đây là lần đầu tiên ghi nhận thương vong kể từ khi Houthi gia tăng tập kích tàu hàng qua Biển Đỏ để gây sức ép buộc Israel ngừng chiến dịch nhằm vào Hamas, đồng minh của Houthi trong trục kháng chiến chống Tel Aviv ở Trung Đông.
Houthi tuyên bố tập kích chính xác True Confidence và lửa bùng lên trên tàu.
Tàu chiến INS Kolkata của Hải quân Ấn Độ sau đó đã giải cứu các thuyền viên từ tàu True Confidence.
HP Marine thông tin ba thuyền viên Việt Nam cùng thủy thủ đoàn đã được đưa về khách sạn Lilaria Hotel ở thành phố.
Thi thể anh Kiên cũng được đưa về thành phố cảng ở đất nước Đông Phi này.
Một người bạn thân của vợ chồng chị Miền cho biết, anh Kiên hiền lành, điềm đạm, yêu thương vợ con. Vì muốn cải thiện thu nhập, chăm lo con cái học hành nên anh mới quay lại nghề biển.
Người bạn kể, trước khi đi anh Kiên hứa với đứa út, đi xa đến đâu cũng trở về, dắt tay con vào lớp 1 trong lễ khai giảng.
Đến thăm hỏi động viên gia đình Đại phó Đặng Duy Kiên, Cục trưởng Hàng hải Việt Nam Lê Đỗ Mười cho biết đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối.
Đơn vị bảo hiểm thực hiện hồi hương và chi trả các chế độ bảo hiểm, đảm bảo quyền lợi cho gia đình thuyền viên.
Gia đình chị Miền mong muốn cơ quan chức năng hỗ trợ để sớm đưa thi hài anh về nước.
Trước đó, công ty sở hữu tàu hàng True Confidence đã xác nhận thủy thủ người Việt Nam là một trong ba nạn nhân thiệt mạng trong vụ tập kích của Houthi trên vịnh Aden.
AP đã dẫn thông báo của đơn vị sở hữu và quản lý tàu hàng True Confidence.
Một thủy thủ Việt Nam và hai thủy thủ Philippines đã thiệt mạng.
Hai thủy thủ Philippines bị thương nặng. Toàn bộ người trên tàu đã được đưa đến Djibouti.
Thông báo được đưa ra sau khi tàu hàng True Confidence treo cờ Barbados bị Houthi tập kích tên lửa ngày 6 tháng 3 ở khu vực Biển Đỏ, ngoài khơi cảng Aden, Yemen.
Tàu thuộc sở hữu của công ty hàng hải Liberia to Confidence Shipping và đang do công ty Hy Lạp Third January Maritime vận hành.
Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ trước đó cho biết vụ tập kích khiến 3 người thiệt mạng, ít nhất 4 người bị thương và làm cháy tàu True Confidence.
Các thủy thủ đã bỏ tàu và.
Được tàu chiến do Liên minh quân sự Mỹ dẫn đầu tại khu vực hỗ trợ.
Cục Lao động nhập cư Philippines xác nhận số thương vong do đơn vị sở hữu tàu True Confidence công bố.
Philippines kêu gọi các bên tiếp tục nỗ lực ngoại giao để hạ nhiệt căng thẳng và giải quyết căn nguyên của cuộc xung đột hiện tại ở Trung Đông.
True Confidence Shipping và Third January Maritime khẳng định tàu True Confidence không có liên hệ với Mỹ.
Trong khi đó, Hải quân Ấn Độ thông báo tàu chiến INS Kolkata của lực lượng này đã giải cứu 21 người từ tàu True Confidence.
Đội ngũ y tế trên tàu đã sơ cứu và đưa các nạn nhân đến bệnh viện.
Hiện chưa rõ lý do về sự khác biệt trong số người trên tàu do Ấn Độ và Mỹ đưa ra.
Houthi tuyên bố đã tập kích chính xác True Confidence và lửa bùng lên trên tàu.
Tàu bị nhắm vào mục tiêu sau khi các thủy thủ phớt lờ cảnh báo.
Houthi cho biết nhóm sẽ không ngừng các vụ tập kích ở Biển Đỏ cho đến khi Israel dừng chiến dịch và dỡ phong tỏa với người Palestine ở Gaza.
Mỹ và Anh nhiều lần mở các chiến dịch tấn công vị trí Houthi đặt radar, tên lửa chống hạm, xuồng.
Và UAV, song chưa thể ngăn lực lượng này tiếp tục tập kích đảo hoàng.
Mỹ tuyên bố sẽ buộc Houthi phải chịu trách nhiệm, kêu gọi chính phủ các quốc gia trên thế giới cùng hành động.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cảnh báo Mỹ chắc chắn sẽ tiếp tục có hành động.
Quân đội Mỹ cho biết lực lượng Houthi ở Yemen đã tập kích tên lửa vào một tàu hàng.
mang cờ Barbados khiến ba thủy thủ thiệt mạng.
Tàu hàng True Confidence bị tập kích tên lửa vào khoảng 11 giờ 30, tức 15 giờ 30 giờ Hà Nội.
Ngày 6 tháng 3, bốc cháy khu vực ngoài khơi cách cảng Aden, Yemen hơn 90 km.
Những vụ tập kích tàu hàng của Houthi không chỉ làm gián đoạn thương mại thế giới.
Mà còn cản trở tự do đi lại trên vùng biển quốc tế, đe dọa các thủy thủ và giờ đây đã khiến họ thiệt mạng.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller nói.
Được biết, Mỹ và Anh nhiều lần mở các chiến dịch tấn công vị trí Houthi đặt radar.
Tên lửa chống hạm, xuồng tự sát và UAV, song chưa thể ngăn lực lượng này tiếp tục tập kích tàu hàng.
Ông Miller bổ sung.
Chúng tôi luôn nêu rõ rằng đây là quá trình kéo dài.
Gồm răn đe Houthi và dần loại bỏ năng lực tấn công của họ.
Người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Stefan Dujarric cho biết.
Liên Hợp Quốc kêu gọi lực lượng Houthi chấm dứt mọi cuộc tấn công nhằm vào tàu bè ở quốc tế ở Biển Đỏ.
Đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc về các cuộc tấn công đang tiếp diễn, bao gồm cả vụ việc mới nhất.
Theo ông Dujarric, các cuộc tấn công đang gây ra rủi ro đối với tài sản, tính mạng và hệ sinh thái trong khu vực.
Phản ứng về vụ tấn công của Houthi khiến dân thường thiệt mạng.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller cho biết.
Mỹ vẫn tiếp tục theo dõi những hoạt động của lực lượng Houthi trên Biển Đỏ.
Vốn bỏ qua sự an toàn của thường dân vô tội.
Đại sứ quán Anh tại Yemen kêu gọi Houthi chấm dứt các cuộc tấn công.
nhằm vào tàu hàng thương mại quốc tế đi lại trên Biển Đỏ.
Tàu hàng Anh Rubymar đêm 1 tháng 3 trở thành tàu đầu tiên bị chìm.
Kể từ khi Houthi gia tăng tập kích tàu hàng đi qua Biển Đỏ sau khi bị tập kích ngày 18 tháng 2.
Toàn bộ thủy thủ trên Rubymar đều được sơ tán an toàn.
Nhưng sự việc gây nguy cơ thảm họa môi trường do tàu chở lượng lớn phân bón hóa học.